Trước tình trạng lợn chết nhiễm bệnh được vứt ra hệ thống sông suối gây ô nhiễm môi trường.
Và nguy cơ lây lan rộng dịch bệnh tả lợn châu Phi, các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai.
Đang đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân, đồng thời triển khai các biện pháp.
Làm sạch nguồn nước tại các sông suối, hạn chế virus dịch tả lợn châu Phi phát tán.
Tăng cường kiểm tra giám sát tại khu vực ven suối, nơi có một số trang trại hộ chăn nuôi.
Đã phát hiện lợn nhiễm bệnh tả châu Phi, đó là một trong những nhiệm vụ được lực lượng liên ngành.
Huyện Cẩm Mỹ thực hiện trong những ngày này.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng đẩy mạnh việc tuyên truyền, nâng cao ý thức của các hộ chăn nuôi.
Và tiến hành tiêu độc khử trùng quanh khu vực các con suối để hạn chế dịch lây lan.
Trại là nằm ven cái ven suối mà suối đầu nguồn, vì vậy là về phía Ủy ban nhân huyện là ưu tiên là rải trước.
Ở các cái tuyến suối đầu nguồn, khu vực ở ấp Cam Tiêm.
Của xã Nhân Nghĩa và ấp 57 xã Long Giao, rồi cũng như là các cái tuyến suối đầu nguồn của xã Xuân Mỹ.
Thì ưu tiên đối với ba xã này là làm trước, còn lại các cái tuyến xã khác thì giao cho chính quyền địa phương tổ chức thực hiện.
Chỉ tính riêng tại huyện Cẩm Mỹ, đến thời điểm này đã ghi nhận 16 trang trại và 73 hộ chăn nuôi.
Có lợn nhiễm bệnh tả châu Phi, hơn 10.000 con đã được tiêu hủy.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi lây lan diện rộng.
Địa phương đã vận động người dân khi phát hiện lợn có dấu hiệu bị bệnh.
Cần báo ngay cho các ngành chức năng để có hướng xử lý kịp thời, tránh vứt bừa bãi ra các sông suối.
Tăng cường công tác kiểm tra, phối hợp các phòng ban chuyên môn của huyện với lại chính quyền ở địa phương.
Kiểm tra các cái hộ chăn nuôi, trại chăn nuôi có cái tình trạng là gần bờ suối xử lý bằng heo chết.
Bằng cách vứt bừa bãi xuống lòng suối để trước mắt là xử phạt răn đe.
Tuyên truyền vận động làm cho người ta nhận thức ra được cái việc vứt xác động vật xuống sông suối.
Là cái mầm mống gây bùng phát bệnh dịch tả châu Phi như hiện nay.
Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Dịch tả lợn châu Phi đã và đang gây thiệt hại lớn cho người dân chăn nuôi.
Do vậy, cùng với việc lực lượng chức năng đang gồng mình triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Hơn lúc nào hết, người chăn nuôi cần phải nâng cao ý thức, không giấu dịch.
Không vứt lợn chết ở các sông suối để hạn chế dịch bệnh lây lan.